Sáng nay ngày 10 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm vụ sai phạm đất đai tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, phiên tòa đã bị hoãn vì vắng mặt 2 trên tổng số 10 bị cáo kháng cáo.
Sau khi tiến hành các thủ tục cần thiết ban đầu, hội đồng xét xử thấy có hai bị cáo vắng mặt không lý do, gồm bị cáo Đinh Văn Dũng.
Nguyên giám đốc văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức và bị cáo Phạm Hữu Sách, nguyên trưởng phòng tài nguyên môi trường huyện Mỹ Đức, bị cáo duy nhất kêu oan.
Do tính chất phức tạp của vụ án, việc vắng mặt hai bị cáo nói trên sẽ gây khó khăn cho công tác xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa, đề nghị hoãn phiên tòa.
Cuối cùng, sau khi hội ý, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã thống nhất hoãn phiên tòa và sẽ xét xử trở lại vào thứ Sáu tuần sau, ngày 17 tháng 8 năm 2018.
Các bị cáo trong vụ án này nguyên là cán bộ xã Đồng Tâm và cán bộ huyện Mỹ Đức trong vụ sai phạm đất đai tại xã Đồng Tâm.
Có 10 trên 14 bị cáo trong vụ án này làm đơn kháng cáo bản án sơ thẩm.
Trong đó, bị cáo Phạm Hữu Sách, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mỹ Đức, kháng cáo đề nghị xem xét lại bản án sơ thẩm.
Chín bị cáo còn lại đề nghị cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.